Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây này.
Đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa chú tại huyện Iak.
Bước đầu, cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.